Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam không để người đang cách ly tự điều trị Covid-19 tại nhà không có Tết.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, sống thích ứng phải chấp nhận dịch bệnh lây lan.
Số ca mắc Covid-19 trong ngày tại Tây Ninh vượt mốc 900, đứng thứ hai cả nước.
Trung Quốc ghi nhận ca nhiễm cộng đồng cao kỷ lục ngày thứ tư liên tiếp.
Dự báo khủng khiếp về số ca mắc COVID-19 ở Mỹ. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin.
Toàn cảnh Covid-19. Thưa quý vị, thưa các bạn thân mến, chỉ còn ít ngày nữa thôi là đến dịp Tết Nguyên đán, dịp lễ lớn nhất của cả dân tộc Việt Nam.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh COVID-19 những ngày cuối năm vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Trước tình hình đó, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đưa ra chỉ đạo trong dịp Tết Nguyên đán này.
Các địa phương cần phải tiếp tục đi từng ngõ gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vaccine COVID-19.
Phát hiện, hỗ trợ người bệnh, không để người nào đang cách ly, tự điều trị tại nhà mà không có Tết.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Y tế.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương thực hiện nghiêm công điện số 1.
Năm ngày 19 tháng 12 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Kiểm soát biến chủng Omicron của virus SARS-CoV-2.
Trong dịp Tết Nguyên đán, tổ Covid-19 cộng đồng, công an, dân quân y tế và các lực lượng địa phương.
Cần phải tiếp tục đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Để tiêm vaccine, phát hiện, hỗ trợ người bệnh, không để người nào đang cách ly, tự điều trị tại nhà không có Tết.
Về công tác quản lý, đảm bảo an toàn thực phẩm, Phó Thủ tướng kết luận.
Trong thời gian qua, công tác quản lý, bảo đảm an toàn thực phẩm ở nước ta đã có nhiều tiến bộ.
Nhất là đã thực hiện chuyển đổi mạnh sang quản lý rủi ro, chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Đặc biệt là trong lĩnh vực sản xuất nông nghiệp.
Trong dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội xuân năm 2024.
Các bộ Y tế, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương.
Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương chỉ đạo đẩy mạnh công tác.
Thông tin tuyên truyền, thanh tra, kiểm tra về an toàn thực phẩm.
Từng địa phương phải luôn chú trọng việc đảm bảo dinh dưỡng, an toàn thực phẩm cho người dân.
Trong các khu phong tỏa, cách ly, sẵn sàng năng lực y tế ứng phó hiệu quả.
Việc ngộ độc thực phẩm trên địa bàn, nhất là tại các vùng đang có dịch.
Quý vị thân mến, liên tiếp những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 mới tại Hà Nội.
Đều đang tăng nhanh, dẫn đầu của cả nước.
Vào ngày 27 tháng 12 vừa qua, thành phố ghi nhận số ca mắc cao đỉnh điểm.
Lên tới 1.948 ca bệnh.
Theo đó, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết số ca COVID-19 tăng nóng thời gian gần đây.
Tại Hà Nội đã nằm trong kịch bản được lường trước.
Với chủ trương sống chung với dịch thì phải chấp nhận việc dịch bệnh lây lan.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Số ca mắc tăng cao cộng đồng những ngày gần đây đã nằm trong kịch bản được lường trước.
Thành phố đã có kịch bản ứng phó.
Bà Hà nói thêm, Hà Nội đang thực hiện chủ trương sống thích ứng an toàn, kiểm soát hiệu quả.
Dịch bệnh COVID-19 với ca mắc tăng cao.
Việc cần làm ngay là giảm tỷ lệ tử vong, chuyển tầng điều trị bệnh nhân nặng.
Rõ ràng là chúng ta phải chấp nhận việc lây lan, ghi nhận F trong cộng đồng.
Trong bối cảnh hiện tại, ngành y tế thành phố đang nỗ lực để bảo vệ người yếu thế.
Người già, người có bệnh lý nền, phụ nữ có thai, người mắc bệnh mãn tính.
Giảm tỷ lệ tử vong ở những trường hợp này.
Hà Nội cũng triển khai các yếu tố y tế lưu động tiêm ngay tại nhà cho những người yếu thế.
Người có bệnh lý nền, những người không thể đến cơ sở y tế để tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Hiện nay, việc F không thể nhẹ được điều trị tại nhà cũng sẽ giảm tải rất lớn cho các bệnh viện tầng 2 và tầng 3.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho hay, có tình trạng bệnh nhân điều trị covid mười chín.
Tại nhà tỷ lệ chuyển nặng tăng, cần có thông tin liên hệ sớm.
Đặc biệt, y tế cơ sở phải chăm sóc F thật tốt, cho thuốc điều trị sớm để tránh quá tải tuyến trên.
Rất cần sự hỗ trợ của chính quyền cơ sở để theo dõi, quản lý tại nhà.
Tránh việc đi lại, giao lưu, làm lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội nhận định, thời gian tới có thể Hà Nội sẽ ghi nhận 3.000 ca Covid-19 trong một ngày.
Để đáp ứng được nhu cầu điều trị khi số ca bệnh tăng, Hà Nội sẽ phải phân tải được bệnh nhân điều trị tại nhà.
Giúp làm giảm tải hệ thống y tế.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Đại học Y Hà Nội cho biết.
Thời gian gần đây, số bệnh nhân nặng đang điều trị tại bệnh viện ngày càng gia tăng.
Ông Hải thông tin, để giảm thiểu tình trạng bệnh nhân nhẹ vào viện.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội đã có thử nghiệm ứng dụng theo dõi F điều trị tại nhà.
Những F vào viện hiện nay đa số phải được thở máy và đặt ống nội khí quản hỗ trợ lọc máu.
Đa số chưa được tiêm vaccine, có bệnh nền, đặc biệt là có những ca bệnh còn rất trẻ.
Về tình hình dịch bệnh chung tại Hà Nội, ông Hải đánh giá đa phần các ca nhiễm hiện nay đều không có triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hà nhận định, thành phố nên cho những người này điều trị ở nhà.
Ca bệnh có bệnh nền có nguy cơ cao thì thành phố nên cho vào viện tầng 2 để theo dõi.
Dành số giường tại các bệnh viện tầng 3 cho các bệnh nhân nặng và rất nặng để các bác sĩ tập trung theo dõi.
Như vậy tôi tin rằng thành phố Hà Nội vẫn sẽ kiểm soát được dịch bệnh.
Sở Y tế Hà Nội cho biết hơn một tuần gần đây Hà Nội liên tục ghi nhận hàng nghìn ca mắc, có ngày lên đến gần 2.000 ca F0.
Theo đó, một tin đáng buồn là đã có 109 người tử vong do COVID-19 trong đợt dịch thứ tư.
So với cả nước, tỷ lệ tử vong tại Hà Nội khoảng 0,3%, không cao so với trung bình của cả nước là 1,9%.
Nhưng cũng cần phải có những biện pháp kéo giảm.
Và chính vì vậy, Hà Nội đang gấp rút triển khai tiêm mũi 3 trên địa bàn thành phố để giảm thiểu nguy cơ bệnh nhân nặng tử vong.
Theo các chuyên gia y tế, hiệu quả bảo vệ của các loại vaccine phòng COVID-19 đang được sử dụng hiện nay tại Việt Nam.
Nằm trong khoảng từ 78 đến 94% tùy loại.
Hiệu quả này sẽ bị giảm dần theo thời gian, đặc biệt là người từ 65 tuổi trở lên.
Vì vậy, việc tiêm vaccine mũi ba là hết sức cần thiết nhằm tăng hiệu lực bảo vệ cơ thể.
Giúp cơ thể sản xuất đủ kháng thể chống lại virus COVID-19, nhất là trước những biến thể nguy hiểm như Delta hay Omicron.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cũng yêu cầu ngành y tế thành phố phải hoàn thành tiêm mũi 3.
Cho người từ 18 tuổi trở lên trước ngày 31 tháng 1 năm 2021.
Như vậy, còn hơn một tháng để Hà Nội đạt mục tiêu tiêm phủ vaccine cho ba người dân.
Theo yêu cầu của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Tuy nhiên, trước thực tế kể trên, việc Hà Nội có đảm bảo đúng tiến độ tiêm mũi.
Nhắc lại cho người dân hay không vẫn đang bỏ ngỏ.
Trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng quốc gia, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương Dương Thị Hồng cho biết.
Viện đã có quyết định phân bổ cho Hà Nội 1,5 triệu liều vaccine AstraZeneca và Pfizer vào hôm 20 tháng 12.
Số này sử dụng để tiêm mũi 2 cho những người đến lịch tiêm chủng.
Còn một tỷ lệ nhỏ người Hà Nội từ 18 tuổi trở lên chưa được tiêm đủ hai liều và tiêm mũi ba.
Vào ngày 27 tháng 12 vừa qua, Viện đã phân bổ tiếp 850.000 liều vaccine Pfizer.
Số này sẽ được sử dụng để tiêm tiếp mũi ba.
Cùng với đó, để ứng phó với biến thể Omicron, đề phòng kịch bản biến thể mới xâm nhập vào Việt Nam.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu tăng cường giám sát kiểm dịch tại cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Thực hiện nghiêm các quy định về kiểm dịch y tế quốc tế, đặc biệt yêu cầu hành khách nhập cảnh phải có xét nghiệm âm tính.
Trong vòng 72 giờ khi nhập cảnh vào Việt Nam, tăng cường việc kiểm soát giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính.
Việc khai báo y tế của hành khách nhập cảnh. Đồng thời, tăng cường rà soát các hành khách nhập cảnh và có tiền sử.
Đến về từ các quốc gia khu vực đã ghi nhận và lây lan biến thể mới như khu vực Nam Châu Phi gồm Nam Phi.
Kế hoạch cũng yêu cầu đối với các chuyến bay xuất phát hoặc có hành khách đến từ các quốc gia đang có sự xuất hiện.
Của biến thể Omicron thì bắt buộc thực hiện cách ly tập trung đối với người.
Nhập cảnh từ các quốc gia này, bất kể tiền sử đã tiêm vaccine hoặc đã mắc COVID-19 trước đó.
Để phát hiện sớm sự xuất hiện của biến thể mới, thành phố Hà Nội yêu cầu lựa chọn ngẫu nhiên hoặc có chủ đích dựa vào.
Kết quả điều tra dịch tễ các mẫu xét nghiệm RT-PCR dương tính với SARS-CoV-2 để làm xét nghiệm giải trình tự gen.
Đối với ca covid 19 trong các nhóm sau.
Người nhập cảnh trong vòng 28 ngày, đặc biệt là người đi, đến, về từ các nước đã ghi nhận biến thể Omicron.
Người tái nhiễm covid mười chín.
RT-PCR dương tính sau 2 tháng khỏi bệnh, bệnh nhân trong các ổ dịch phức tạp có số ca mắc cao.
Trong trường hợp phát hiện các trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại thành phố.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng yêu cầu phải tập trung điều tra truy vết tìm nguồn lây ban đầu.
Và người tiếp xúc gần để khẩn trương xử lý dập dịch, cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
Thành phố Hà Nội cũng yêu cầu tăng cường kiểm tra, quản lý, xử lý nghiêm các hành vi lợi dụng khan hiếm hàng hóa trên thị trường.
Hoặc lợi dụng dịch bệnh để định giá bán hàng hóa bất hợp lý đối với trang thiết bị y tế, dụng cụ bảo hộ, khẩu trang, găng tay.
Để bảo vệ sức khỏe, dùng để phòng chữa bệnh.
Tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội những ngày trở lại đây đang nóng lên, ngược lại thành phố Hồ Chí Minh lại đang có chiều hướng giảm dần.
Cùng với đó, số ca bệnh chuyển nặng và tử vong trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cũng đang giảm sâu.
Tuy nhiên, đại diện Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh lưu ý mọi người không nên chủ quan, lơ là, đặc biệt là trong dịp lễ Tết sắp tới.
Một tuần qua, số ca mắc Covid-19 mới tại thành phố Hồ Chí Minh liên tục giảm và giảm dưới 1.000 ca mỗi ngày.
Về số ca tử vong cũng giảm sâu so với tuần trước đó, dưới 50 ca mỗi ngày.
Theo Sở Y tế tp Hcm, việc phát hiện kịp thời F trong nhóm nguy cơ cao để can thiệp ngay, góp phần làm giảm nguy cơ tử vong.
Các quận huyện đang tiếp tục triển khai xét nghiệm.

Ngày 26 tháng 12, thành phố có số ca mắc Covid-19 nhập viện giảm sâu, thấp hơn số bệnh nhân được xuất viện.
Cụ thể, thành phố có 436 bệnh nhân nhập viện do Covid-19 và 543 người được xuất viện.
Về số ca tử vong, thành phố ghi nhận 30 trường hợp tử vong vì Covid-19 trong ngày.
Đây là ngày thành phố Hồ Chí Minh có số ca tử vong thấp nhất trong hơn một tháng qua.
số bệnh nhân tử vong do covid mười chín từ ngày hai mươi tháng mười hai đến nay giảm sâu lần lượt là năm mươi tám bốn mươi sáu bốn mươi bốn bốn mươi bốn

Chia sẻ về số ca F giảm dần, ông Nguyễn Hồng Tâm.
Phó giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC cho biết.
Sau thời gian giãn cách xã hội, phương pháp xét nghiệm và phát hiện F của thành phố vẫn không thay đổi.
Thành phố vẫn thực hiện xét nghiệm tầm soát tại cộng đồng, trường học, doanh nghiệp, bệnh viện.
Ông Tâm nói thêm, không chỉ nhìn vào số ca nhiễm SARS-CoV-2 mà chúng ta còn có thể quan tâm đến số ca nhập viện.
Số ca chuyển nặng, tử vong đều đã được kéo giảm.
Đây là những tín hiệu lạc quan về tình hình Covid-19.
Đại diện Sở Y tế tp Hcm lưu ý, vừa mới qua Giáng sinh, sắp tới là nhiều ngày nghỉ lễ như Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2022.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang thí điểm khối 9 và khối 12 đi học trực tiếp và sắp tới sẽ có thêm các khối khác đi học.
Do đó, số ca F có thể sẽ tăng khi các hoạt động tập trung tăng lên.
Vì vậy, ông Tâm lưu ý mọi người không nên chủ quan, lơ là.
Luôn tuân thủ 5K và các hướng dẫn của ngành y tế.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Tây Ninh những ngày qua cũng đang diễn biến phức tạp khi số ca mắc mới liên tục tăng.
Vào ngày 27 tháng 12 vừa qua, tỉnh đã ghi nhận hơn 900 ca mắc mới, đứng thứ hai của cả nước chỉ sau Hà Nội.
Cụ thể, trong ngày 27 tháng 12, toàn tỉnh Tây Ninh ghi nhận 902 ca mắc mới.
Đây là ngày thứ hai tỉnh này tiếp tục ghi nhận số ca mắc cao hơn 900, tất cả đều phát hiện qua test nhanh sàng lọc.
Các địa phương có số ca mắc cao là huyện Dương Minh Châu 280 ca, Tân Châu 199 ca, thành phố Tây Ninh 132 ca.
Trong ngày có 938 người xuất viện, 14 ca tử vong.
Tính từ đầu đợt dịch, toàn tỉnh Tây Ninh đã ghi nhận hơn 83.400 bệnh nhân.
Điều trị khỏi cho 71.710 người, đang điều trị cho hơn 11 bệnh nhân, cách ly tại nhà 18 người.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, trong dịp Tết Nguyên đán 2021.
Tây Ninh sẽ không tổ chức bắn pháo hoa, họp mặt kiều bào, hội thề rừng rong.
Chỉ một số sự kiện được tổ chức nhưng phải đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Như lễ khai mạc Hội Xuân núi Bà Đen Nhâm Dần 2022, viếng nghĩa trang liệt sĩ.
Chương trình Tết Sum Vầy cho công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Giới chức Tây Ninh cho rằng ca nhiễm tăng nhanh ở các khu vực có đông dân cư đô thị, công nhân.
Trong các khu công nghiệp do mở cửa đi làm trở lại, đồng thời nhiều người chủ quan lơ là phòng dịch.
Không tuân thủ 5K, cận Tết Nguyên đán, hiện trung bình mỗi ngày có 50 người từ các nước nhập cảnh vào Tây Ninh.
Tỉnh đang tăng cường kiểm soát chặt chẽ tuyến biên giới, ngăn chặn tình trạng người nhập cảnh trái phép.
Tây Ninh áp dụng mô hình tháp điều trị 3 tầng, tất cả các huyện, thị xã, thành phố thành lập 108 trạm y tế lưu động.
Và 1.518 tổ y tế lưu động. Oxy bình và máy tạo oxy được tỉnh cung cấp đến từng trạm y tế xã.
Tỉnh có 4 cơ sở y tế đang trang bị oxy lỏng điều trị bệnh nhân nặng, nguy kịch và các bệnh viện còn lại đang sử dụng hệ thống y tế oxy trung tâm.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn yêu cầu Tây Ninh cần giám sát dịch tễ có trọng điểm tại những nơi tập trung đông người.
Các khu công nghiệp, đặc biệt đối với sự thâm nhập của chủng Omicron. Lý do là Tây Ninh giáp Campuchia.
Người nhập cảnh qua cửa khẩu đường bộ nhiều, nguy cơ Omicron xâm nhập cao.
Tính đến thời điểm này thì toàn thành phố Hải Phòng đã vượt qua 7.000 ca mắc COVID-19. Bên cạnh đó,
Để chủ động ngăn chặn nguy cơ xâm nhập của biến chủng Omicron, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Đã ban hành văn bản hướng dẫn thủ tục nhập cảnh và cách ly tại nơi cư trú đối với người nhập cảnh.
Trên địa bàn thành phố từ ngày 1 tháng 1 năm 2022. Vừa qua, CDC Hải Phòng công bố thành phố đã ghi nhận thêm 3.
Ca dương tính SARS-CoV-2, nâng tổng số ca mắc lên đến 7.135 ca F0, 14 ca tử vong.
Hồi phục xuất hiện 2.192 ca và số đang điều trị tại các cơ sở y tế là 4.935 ca.
Trong số 371 F ghi nhận hôm nay, huyện Thủy Nguyên vọt lên dẫn đầu với 158 ca.
Trường hợp sàng lọc tại công ty Aurora, ba trường hợp tự đi xét nghiệm, còn lại là trường hợp F1.
quận lê chân có sáu mươi f ba trường hợp tự đi xét nghiệm còn lại là trường hợp f một
Bàng 46 F, quận Ngô Quyền 21 F.
Huyện An Dương 20 f, huyện Kiến Thụy 16 f, quận Hải An 14 f, huyện An Lão 9 f.
Huyện Cát Hải 7 F, quận Kiến An và huyện Tiên Lãng điều trị ghi nhận 6 F, quận Dương Kinh 4 F.
Quận Đồ Sơn 2 F, huyện Vĩnh Bảo 1 F và một trường hợp là thuyền viên.
Cũng theo CDC Hải Phòng, đến 18 h ngày 27 tháng
Số cơ sở cách ly y tế trên toàn thành phố đang thực hiện cách ly tập trung tại các cơ sở là sáu.
Năm mươi bốn người, tại các khách sạn là 157 người, tại nhà và nơi cư trú là 18.559 người.
Về hướng dẫn thủ tục nhập cảnh và cách ly tại nơi cư trú với người nhập cảnh trên địa bàn thành phố.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, thành phố yêu cầu các quận huyện giám sát chặt chẽ người nhập cảnh nơi.
Cư trú và chỉ đạo lấy mẫu xét nghiệm cho người nhập cảnh tại nơi cư trú theo quy định.
Đối với thuyền viên nước ngoài nhập cảnh.
Tại cảng Hải Phòng. Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế phối hợp với Cảng vụ Hàng hải, Biên phòng.
Cửa khẩu Hải Phòng lập danh sách thuyền viên nước ngoài nhập cảnh tại cảng Hải Phòng và có văn.
Bản báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố. Thuyền viên có địa chỉ tại Hải Phòng.
Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế gửi danh sách các thuyền viên nhập cảnh cho trung tâm y tế các.
Quận huyện để quản lý cách ly tại nơi cư trú và lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.
Đối với người nhập cảnh bằng đường hàng không, Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế lập danh sách.
Gửi về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố để chuyển tới trung tâm y tế các quận, huyện.
Trung tâm kiểm soát bệnh tật các tỉnh thành phố để thực hiện quản lý, cách ly tại nơi cư trú.
Nhà ở khách sạn và lấy mẫu xét nghiệm theo quy định, yêu cầu các doanh nghiệp có chuyên gia.
Nhập cảnh xây dựng phương án vận chuyển chuyên gia từ cảng hàng không quốc tế Cát Bi về nơi.
Cư trú để cách ly đảm bảo an toàn phòng chống dịch. Yêu cầu người nhập cảnh phải cài đặt và sử.
Dụng ứng dụng khai báo y tế PC Covid để khai báo y tế, theo dõi sức khỏe theo quy định.
Trong suốt quá trình di chuyển từ cửa khẩu nhập cảnh về nơi lưu trú.
Người nhập cảnh phải thực hiện nghiêm quy định 5K, người điều khiển phương tiện vận chuyển.
Người nhập cảnh phải hạn chế dừng đổ dọc đường, trường hợp đặc biệt hoặc khẩn cấp phải dừng đỗ.
Dọc đường thì phải thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân thành phố giao cho Sở Tài chính hướng dẫn Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Các khoản thu đối với người nhập cảnh tại nơi cư trú. Thưa quý vị, xin được chuyển sang phần tin tức COVID-19.
Hiện nay Trung Quốc vẫn đang siết chặt phòng chống dịch COVID-19 với chiến lược Zero Covid.
Tuy nhiên, vừa qua dịch bùng phát tại Tây An khiến cho nước này phải phong tỏa thành phố.
Triệu dân và khẩn trương khoanh vùng truy vết. Vào ngày 27 tháng 12 vừa qua.
Trung Quốc tiếp tục ghi nhận 175 ca mắc mới tại thành phố này và đây là ngày thứ tư liên tiếp.
Trung Quốc ghi nhận số ca mắc cộng đồng cao kỷ lục.
Thành phố An Tây, tỉnh Thiểm Tây, Tây Bắc Trung Quốc đã ghi nhận 175 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Có triệu chứng vào hôm 27 tháng 12, tăng mạnh so với con số 150 trường hợp của ngày trước đó.
Chưa có trường hợp nhiễm biến thể Omicron nào được phát hiện tại ổ dịch Tây An trong số 810 ca mắc.
Covid-19 được xác nhận từ ngày 9 tháng 12 cho.
Trung Quốc mới ghi nhận một số ít các trường hợp nhiễm Omicron từ khách.
Du lịch nước ngoài nhập cảnh vào miền Nam nước này.
Thành phố lịch sử Tây An, nơi 13 triệu người dân đang phải cách ly tại nhà trong ngày thứ năm liên.
Tiếp, hiện là tâm điểm của đợt dịch bùng phát khiến số ca mắc mới COVID-19 theo ngày tại Trung Quốc.
Tăng lên mức cao nhất kể từ tháng 3 năm 2020. Theo Ủy ban Y tế Quốc gia, Trung Quốc đại lục đã.
Phát hiện 182 trường hợp mắc COVID-19 có triệu chứng trong cộng đồng vào ngày 27 tháng 12.
Tăng mạnh so với 162 ca một ngày trước đó. Con số này đã đánh dấu ngày thứ tư liên tiếp quốc.
Gia đông dân nhất trên thế giới ghi nhận ca mắc tăng. Dù số ca nhiễm ở Trung Quốc vẫn ít hơn.
So với nhiều quốc gia khác, nhưng giới chức nước này đã áp dụng các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt.
Đối với việc đi lại trong thành phố. Đây là một phần trong chiến dịch Zero Covid cứng rắn mà.
Nước này thực hiện để ngăn chặn dịch bệnh lan ra cộng đồng suốt 2 năm. Kể từ tuần trước.
Người dân Tây An đã không được phép rời khỏi thành phố mà không có sự cho phép của chính quyền địa.
Phương, người dân chỉ được phép ra khỏi nhà trong trường hợp thực sự cần thiết. Thông báo mới nhất.
Cũng nêu rõ, không phương tiện nào được phép lưu thông trên đường trừ những xe phục vụ công tác.
Kiểm soát dịch, giới chức cảnh sát và y tế sẽ kiểm tra nghiêm ngặt các phương tiện lưu thông và.
Những trường hợp vi phạm có thể bị bắt giam 10 ngày cũng như phải nộp phạt 500 nhân dân tệ.
Không có trường hợp tử vong mới nào vào hôm 27 tháng 12.
Tính từ đầu đại dịch đến nay.
Trung Quốc đã ghi nhận tổng cộng 4.636 ca tử vong vì Covid-19 với 101.486 trường hợp mắc bệnh có.
Triệu chứng. Trung Quốc đang tiếp tục theo đuổi chiến lược Zero Covid với việc siết chặt các.
Hạn chế tại biên giới, cách ly kéo dài, phong tỏa cục bộ trong bối cảnh chuẩn bị chào đón hàng.
Nghìn du khách nước ngoài tới dự Olympic mùa đông Bắc Kinh vào tháng 2 năm 2022.
Trong bối cảnh có nhiều lo ngại về việc Trung Quốc có thể kiểm soát đợt bùng dịch lớn trước thế.
Vận hội mùa đông Bắc Kinh hay không.
Đặc biệt là khi biến thể Omicron đang càn quét toàn cầu, các nhà phân tích nhận định chính sách.
Zero Covid của Trung Quốc và kinh nghiệm trước đây trong việc dập tắt các đợt bùng phát trong nước.
Sẽ giúp họ kiểm soát đợt dịch hiện nay. Giới chức nước này cũng tự tin rằng Trung Quốc sẽ tổ chức.
Thành công và đảm bảo an toàn cho Thế vận hội Bắc Kinh trong vòng tròn khép kín.
Còn tại Mỹ, biến thể Omicron tấn công khiến cho nước này rơi vào khủng hoảng. Số ca mắc mới liên
Tục tăng trong nhiều ngày, Mỹ dự báo số ca mắc thì còn có thể tăng cao lên nữa trong bối cảnh năm mới diễn ra.
Vì vậy, cố vấn y tế hàng đầu của Nhà Trắng Anthony Fauci khuyến nghị người dân Mỹ nên.
Hủy bỏ các bữa tiệc đêm cuối năm trước làn sóng dịch COVID-19 mới nhất.
Cố vấn y tế Nhà Trắng Anthony Fauci cho biết sẽ tránh xa các bữa tiệc cuối năm. Ông Fauci nhấn.
Mạnh, khi bạn đang nghĩ về một bữa tiệc đêm giao thừa mà có 30, 40, 50 người ăn mừng.
Bạn không biết tình trạng tiêm chủng của từng người, tôi khuyên bạn nên tránh xa.
Sẽ có những năm khác để làm điều đó, nhưng không phải là năm nay.
Ông Fauci lưu ý với biến chủng Omicron rất dễ lây lan.
Chúng ta chắc chắn sẽ tiếp tục chứng kiến sự gia tăng các ca nhiễm trong một thời gian.
Lời khuyến cáo của ông Fauci được đưa ra không lâu sau khi nhiều giới chức, nhiều địa phương khuyên.
Người dân nên hạn chế gặp các thành viên gia đình chưa được tiêm phòng vào dịp Giáng sinh.
Thị trưởng Washington DC Muriel Bowser đã đề nghị mọi người đeo khẩu trang trong không gian kín.
Ngay cả khi tụ tập nhỏ, trong bối cảnh số ca mắc Covid-19 tăng cao.
Nhà chức trách bang Louisiana cũng đưa ra yêu cầu tương tự.
Theo Sở Y tế thành phố Milwaukee, bang Wisconsin, người dân chỉ nên tụ tập.
Với những người bạn và thành viên gia đình đã được tiêm ngừa đầy đủ.
Ủy viên y tế của thành phố Philadelphia, bác sĩ Cherin Pettico nói với Fox News.
Đừng tổ chức hoặc tham dự các bữa tiệc trong nhà, chuyện đó quá nguy hiểm.
Hiện tại, Mỹ phải điều trị cho khoảng 71.000 người trong các bệnh viện, theo số liệu Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Mỹ cung cấp.
Tính đến ngày 26 tháng 12, trung bình mỗi ngày có 1.408 người tử vong.
Đây là mức tăng 17% so với tuần trước đó.
Trước tình hình này, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết một số bệnh viện ở Mỹ có thể bị quá tải.
Do các ca nhiễm, nhưng nhìn chung, cả nước Mỹ đã chuẩn bị tốt trước làn sóng dịch mới nhất.
Nên người dân không cần lo lắng.
Phát biểu trong một cuộc họp trực tuyến do Nhà Trắng tổ chức.
Với các thống đốc bang và các cố vấn y tế hàng đầu vào ngày 27 tháng 12.
Ông Biden nhấn mạnh, biến thể Omicron sẽ không gây tác động tương tự như đợt bùng phát đầu tiên.
Của COVID-19 trong năm 2020 hoặc đợt tăng ca nhiễm do biến thể Delta trong năm nay.
Ông Biden khẳng định, Omicron là đáng lo ngại, nhưng nó không nhất thiết phải gây hoảng sợ.
Nhờ tiêm chủng rộng rãi, gồm cả tiêm nhắc lại, số ca nhiễm cao ở Mỹ đã không chuyển thành các ca bệnh nghiêm trọng.
Bên cạnh việc xét nghiệm miễn phí diện rộng.
Chính quyền sẽ sớm gửi 500 triệu bộ xét nghiệm tại nhà miễn phí cho người dân. Thưa quý vị, thưa các bạn.